Đối thoại với công nhân lao động các tỉnh đồng bằng sông Hồng vào sáng nay, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã lắng nghe những tâm tư nguyện vọng và chia sẻ những khó khăn của công nhân tại các khu công nghiệp hiện nay, đồng thời mong muốn công nhân và người lao động cần chủ động nắm bắt thời cơ, biến thách thức thành cơ hội và xuất hiện nhiều việc làm tốt hơn.
Giải đáp hàng loạt nguyện vọng thắc mắc của công nhân, Thủ tướng cho rằng công nhân nước ta vẫn còn gặp nhiều khó khăn, một số vấn đề lớn mà công nhân đặc biệt quan tâm, bức xúc chưa được giải quyết hoặc giải quyết chưa triệt để.
Hiện chính quyền và một số doanh nghiệp chỉ bố trí được 10% nhu cầu nhà ở và một trường mầm non với số lượng 300 cháu cho công nhân lao động tại khu công nghiệp. Số còn lại đều phải thuê nhà ở trong dân và gửi con tại các nhóm trẻ tư thục nên chi phí sinh hoạt rất cao.
Chị Phạm Thị Khuyên, công ty trách nhiệm hữu hạn Canon Việt Nam thành phố Hà Nội đề nghị chính phủ và chính quyền địa phương tạo điều kiện xây dựng nhiều nhà ở cho công nhân thuê.
Nhiều trường công lập gần các khu công nghiệp để công nhân an tâm làm việc. Vấn đề nhà.
Chỉ đáp ứng được một phần rất nhỏ nhu cầu nhà ở cho công nhân và một trường mầm non với công suất là 300 cháu. Do vậy thì số còn lại chúng cháu đều phải thuê ở nhà dân và gửi con ở các nhóm nhà trẻ tư thục. Do đó chi phí sinh hoạt rất là cao, không được như người địa phương. Vậy thông qua đây thì cháu muốn là chính phủ và chính quyền địa phương có thể xây dựng thêm nhà ở cho công nhân chúng cháu thuê và xây dựng thêm trường công lập ở gần các khu công nghiệp để chúng cháu được yên tâm làm việc và được hưởng.

Thủ tướng Chính phủ và Tổng Liên đoàn Lao động Việt Nam cũng quyết định hỗ trợ 18 mái ấm công đoàn cho công nhân có hoàn cảnh khó khăn đặc biệt.